Nghị định 155 của Chính phủ chính thức có hiệu lực và được áp dụng đồng loạt trên cả nước.
Văn bản này ra đời nhằm chấn chỉnh lại ý thức của người dân nơi công cộng, giữ gìn vệ sinh môi trường.
Việc tăng mức xử phạt đối với các hành vi vi phạm môi trường nơi công cộng là cần thiết.
Để nâng cao ý thức của người dân trong việc giữ gìn vệ sinh nơi công cộng.
Tuy nhiên, qua 22 ngày triển khai thì việc xử lý những lỗi vi phạm này còn ở mức độ khiêm tốn.
Theo Nghị định 155 thay thế cho Nghị định 179 ban hành năm 2000.
Với các quy định tăng mức phạt nhiều lần đối với hàng loạt các hành vi vi phạm về vệ sinh nơi công cộng.
Nhằm chấn chỉnh nghiêm cũng như nâng cao ý thức của người dân.
Cụ thể, vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định tại khu vực trung cư, thương mại, dịch vụ.
Hoặc nơi công cộng sẽ bị phạt tiền từ 1 tới 3 triệu đồng.
Hành vi vứt thải, bỏ rác thải sinh hoạt không đúng nơi quy định tại khu trung cư, thương mại dịch vụ.
Hoặc nơi công cộng bị phạt tiền từ 3 tới 5 triệu đồng.
Các hành vi vứt thải rác sinh hoạt trên vỉa hè, đường phố hoặc vào hệ thống thoát nước thải đô thị.
Hoặc hệ thống thoát nước mặt trong khu vực đô thị sẽ bị phạt tiền từ 5 đến 7 triệu đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngay từ những ngày đầu tiên ra quân xử phạt.
Các đội trật tự đô thị đã áp dụng xử phạt người vi phạm với sự hỗ trợ của hệ thống camera hành trình.
Không chỉ xử phạt hành vi vệ sinh không đúng nơi quy định.
Mà các hành vi khác như đổ rác thải, nước thải ra đường, xả rác vào cống thoát nước.
Cũng được camera ghi nhận và xử lý nghiêm đối với người vi phạm.
Thì có camera hành trình ghi nhận và tổ công tác đến để mà thông báo cái lỗi vi phạm.
Để cái người vi phạm ta được nắm rõ người ta vi phạm cái mức độ nào.
Đề nghị cái người vi phạm đó thực hiện vi phạm phải là từng bước là yêu cầu là phải khắc phục.
Là phải xin nước dội dọn dẹp vệ sinh nơi mình đã gây ra.
Song song cái khắc phục đó thì tổ cũng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Việc xử phạt các hành vi làm bẩn môi trường, làm xấu mỹ quan đô thị.
Được nhiều người dân đồng tình ủng hộ bởi các thành phố lớn đều đang xây dựng đô thị văn minh, hiện đại.
Tuy nhiên theo người dân, cùng với xử phạt răn đe.
Cần tăng cường tuyên truyền sâu rộng để làm chuyển biến ý thức của người dân.
Trong việc giữ gìn vệ sinh mỹ quan nơi công cộng.
Coi như là tôi cũng nhất trí, nhưng mà vấn đề là chủ yếu là coi như là người dân có ý thức được hay không.
Là cái chỗ ở chỗ đó.
Thứ hai là phải tuyên truyền.
Thế cứ phải ý thức như mọi người trước vứt rác, bây giờ làm như thế là đúng, là tốt.
Mà phạt như thế là đúng, mà phải phạt, phạt thật mạnh.
Với con người tối thiểu nó phải có ý thức như thế.
Tại Hà Nội.
Ngay trong những ngày đầu ra quân.
Đội cảnh sát môi trường công an quận Hoàng Mai vừa ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với ba lái xe taxi vì hành vi đi vệ sinh không đúng nơi quy định.
Xử phạt nghiêm khắc, từng bước ý thức người dân được nâng cao.
Sẽ tạo chuyển biến tích cực về nếp sống văn minh đô thị.
Tuy nhiên, việc xử phạt còn chưa thường xuyên.
Bây giờ bảo công an không phạt thì công an phải cử cái người như là bảo vệ bảo viết đấy.
Họ có biên lai họ đứng ra họ thu.
Không cần phải là công an ra mặt, đúng không?
Thưa quý vị, rõ ràng mức xử phạt đã có, tuy nhiên do lực lượng xử phạt còn mỏng.
Vì thế số người vi phạm bị xử lý còn ít.
Người ta thường đổ lỗi cho việc đi vệ sinh không đúng nơi quy định.
Đó là thiếu nhà vệ sinh công cộng.
Mới đây thì Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt lắp đặt hệ thống tại nhiều địa điểm.
Vườn hoa Pasteur trên đường Trần Thánh Tông là một trong những điểm lắp đặt nhà vệ sinh công cộng tại Hà Nội.
Với thiết kế đơn giản, dễ nhận diện cùng với trang thiết bị hiện đại.
Và có cả phương tiện hỗ trợ người tàn tật. Những.

sẽ giúp thay thế hàng nghìn nhà vệ sinh đã xuống cấp của thủ đô
Việc lắp đặt thêm nhiều nhà vệ sinh công cộng đang nhận được sự phản hồi tích cực của người dân.
Tuy nhiên, hiện cũng có nhiều ý kiến cho rằng các nhà vệ sinh này cần bảo đảm mỹ quan đô thị.
Việc lắp đặt thì cũng nên để một nơi tế nhị một chút.
Tại vì nó cũng ảnh hưởng đến mỹ quan của đô thị.
Nhưng mà em nghĩ là cần phải có những cái biển chỉ dẫn.
Để cho mọi người có thể dễ dàng phát hiện ra và tìm ra nó thì sẽ tiện lợi hơn.
Thực ra thì nó cũng không được mỹ quan lắm.
Bởi vì là cứ một đoạn lại thấy một cái nhà vệ sinh thì nó không mỹ quan lắm.
Nếu mà theo cái hệ thống mà lắp đặt mà lắp chìm xuống dưới thì tốt.
Thế nhưng có điều là nó lại kinh phí nó lại lớn quá.
Mỹ quan là mình lên làm bên dưới chứ không làm nổi như này.
Nếu mà lắp đặt mà để làm ngầm ở dưới thì là tận dụng ở các cái khu.
Ví dụ như là.
Như là các cái vườn hoa chẳng hạn.
Người ta làm bên dưới, bên trên ta vẫn cứ trồng hoa, vẫn cứ ấy.
Vẫn bảo đảm được mỹ quan.
Mà hai nữa là ta làm bên dưới thì ta phát triển được rộng ra nhiều hơn.
Để cho là thỏa đáng với lại đủ để cho dân nó đi lại.
Ô tô thì đúng ra là không đỗ rải rác được, đúng không?
Mình đều phải có những khu tập trung.
Thế thì mình sẽ làm ở những cái khu tập trung đó.
Người thì để phục vụ những người đi ô tô.
Chứ không thể là vô hình dung.
Anh đang đi này anh.
Đỗ giữa đường anh để anh đi xuống anh đi được.
Cái ý là cũng không quan trọng.
Đây là khu đất đã được phường Yên Hoa, quận Tây Hồ.
Chọn để xây nhà vệ sinh công cộng.
Góc khuất của vườn hoa công cộng cuối phố Yên Hoa.
Đường điện, đường nước sạch đã sẵn sàng.
Tuy nhiên, hiện tất cả các nguyên vật liệu đều tạm dừng.
Vì vấp phải sự phản đối của người dân.
Chúng tôi thấy rằng là cái việc mà quan tâm của cấp trên.
Mà đặt cái nhà vệ sinh ở đây đấy.
Thì chúng tôi thấy rằng là theo tôi nhé.
Thì tôi thấy rằng là nó cũng hơi thừa.
Dân cư thường xuyên chúng tôi tập trung đây và sáng một lúc.
Và chiều tối một lúc.
Về đoạn đường đi, dân ở đây chúng tôi đi tập thể dục là chính.
Chứ không phải là con đường đi của mọi người dân khác trên đường phố.
Cho nên cái việc mà gọi là tụ tập ở đây đông thường xuyên.
Thì đây là không có.
Cho nên là cái chuyện mà tôi nói đấy để các chị thấy là.
Cái việc lắp đặt cái nhà vệ sinh ở đây ấy.
Là có nên hay không.
Đấy, nhưng mà tôi thì tôi thấy là không nên.